Trước tình trạng hàng ngàn căn hộ tái định cư tồn đọng nhiều năm ở quận 2.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã giao các sở ngành xem xét phương án cho người dân được đấu giá các căn hộ này để tránh bị xuống cấp lãng phí.
Thời gian qua, Thành phố Hồ Chí Minh nhiều lần tổ chức bán đấu giá 3.790 căn hộ tái định cư tại Thủ Thiêm.
Trong khu 38,4 ha thuộc phường Bình Khánh, quận 2 nhưng đều không thành công.
Để tìm phương án phù hợp giải quyết số lượng căn hộ này, tránh để lâu xuống cấp.
Thành phố đã giao Sở Xây dựng nghiên cứu, xem xét giải pháp cho người dân có thể đấu giá từng căn hộ.
Hoặc tìm phương án phù hợp nhằm tạo quỹ nhà cho cán bộ công chức qua hình thức đấu giá.
Được biết trước đó, số căn hộ tái định cư thuộc khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Được Trung tâm Dịch vụ bán đấu giá tài sản Thành phố Hồ Chí Minh chào bán.
Với giá khởi điểm trung bình khoảng 2,3 tỷ đồng một căn nhưng không có đơn vị nào mua.